Phát biểu tại hội nghị biểu dương điển hình dân vận khéo giai đoạn 2016-2020 của tỉnh Phú Thọ.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương khẳng định.
Đây là nền tảng tạo động lực để Đảng bộ, chính quyền nhân dân tỉnh Phú Thọ hoàn thành thắng lợi.
Các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đồng thời củng cố an ninh quốc phòng.
Xây dựng hệ thống chính trị ở các địa phương, cơ sở trong nhiệm kỳ qua.
Nhân dịp này, đồng chí Trương Thị Mai đã trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp dân vận cho 6 cá nhân tiêu biểu.
Đã có đóng góp tích cực trong phong trào thi đua dân vận khéo tỉnh Phú Thọ.